Chỉ trong vòng 16 giờ, Công an huyện Điện Biên Mường Nhé phối hợp với các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên.
Đã triệt phá thành công hai chuyên án, bắt hai đối tượng và thu giữ số lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Tại khu vực bản Lói, xã Mường Lói, đối tượng Vừa A Co trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Bị bắt quả tăng khi đang vận chuyển trái phép 30 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực bản Ngã Ba, xã Mường Tong, huyện Mường Nhé.
Sùng A Chu chú tại huyện Mường Nhé cũng bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 8 bánh heroin, một xe máy, một điện thoại di động.
Qua đấu tranh khai thác nóng, các đối tượng khai nhận mua ma túy từ Lào.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.